Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Bùi Văn Hiệu và Đào Văn Quy cùng trú tại tp hcm.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào năm 2019, Hiệu cùng Quy đã thỏa thuận với một số đối tượng khác.
Bao chiếm 15.000 m2 đất tại ấp Đường Bào, xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Sau đó các đối tượng đã phân lô bán trái phép cho nhiều người, thu lợi bất chính số tiền hơn 15 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang tiếp tục mở rộng điều tra.